Kính chào quý vị và các bạn.
Do tác động của khối không khí lạnh tăng cường yếu và lệch đông nên các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Từ đêm nay xuất hiện mưa nhỏ rải rác lẫn sương mù vào lúc sáng sớm cùng với mức nhiệt độ giảm nhẹ.
giao động từ 15 đến 22 độ.
Sang ngày mùng 4, mưa sẽ gia tăng hơn nhưng trưa chiều có khoảng nắng xuất hiện.
Nên mức nhiệt cao nhất có phần tăng nhẹ.
Đến ngày mùng 5, mưa mới giảm hẳn, trời chuyển khô ráo hơn.
Còn các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ do nằm xa khối không khí lạnh nên thời tiết khô ráo hơn.
Chủ đạo là ít mưa với mức nhiệt cũng có xu hướng tăng dần.
Hôm nay và ngày mai giao động từ 15 đến 23 độ, sau đó tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Đáng lưu ý vẫn chỉ là tình trạng sương mù vào lúc sáng sớm nên quý vị điều khiển phương tiện giao thông.
Chú ý giảm tốc độ để tránh xảy ra va chạm nguy hiểm.
Không khí lạnh tăng cường xuống cũng tác động đến thời tiết của các tỉnh thành miền Trung.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, 2 ngày tới trời chuyển nhiều mây hơn và có mưa nhỏ nhiều nơi.
Từ ngày mùng 5, mưa giảm nhưng về đêm và sáng sẽ xuất hiện sương mù.
Làm giảm tầm nhìn xa, ảnh hưởng đến hoạt động của người dân nơi đây.
Còn về nhiệt độ thì nền nhiệt 2 ngày tới tại đây giảm nhẹ.
Giao động ở mức là 16 đến 23 độ, sau đó nhiệt độ tăng dần.
Khu vực Trung Trung Bộ, không khí lạnh cũng tác động yếu, gây mưa ở diện dài rác trong ngày mai.
Sau đó mưa giảm nhanh, phần còn lại thuộc Nam Trung Bộ.
Chỉ có mưa vài nơi. Còn về nhiệt độ thì nền nhiệt tại đây sẽ dao động.
Từ 20 đến 29 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết 3 ngày tới phổ biến là ít mưa, ban ngày có nắng.
Có chăng về chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở đây có xu hướng tăng dần, phổ biến ở mức là 28 ba 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, 3 ngày tới, thời tiết tại đây cũng trong xu hướng ít mưa.
ngày nắng với nhiệt độ có xu hướng là tăng nhẹ.
Khoảng từ 22 đến 33 độ, có nơi cao hơn.